Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Thường Tín, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Tà Đăng sinh năm 1994.
Trú tại Hoàng Mai, Hà Nội về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, Đăng có mâu thuẫn với nạn nhân sinh năm 1972, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Đăng có gọi cho Nguyễn Huy Hoàng sinh năm 2000 đi giải quyết mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 15 tháng 7 năm 2022, hai đối tượng chở nhau đến dốc Vân La, xã Hồng Vân.
Khi thấy nạn nhân đang đi bộ, Đăng cầm dao chém đứt chân nạn nhân rồi bỏ trốn.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với công an huyện Thường Tín.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ Nguyễn Huy Hoàng.
Tuy nhiên, đối tượng Vũ Tá Đăng đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín.
Đã ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Nếu phát hiện đối tượng ở đâu, người dân có thể báo ngay cho công an huyện Thường Tín.
Theo số điện thoại 0945 413 688, cơ quan công an nơi gần nhất, tổng đài 113.
Hoặc cung cấp thông tin qua trang Facebook Công an tp Hà Nội.
Cơ quan công an yêu cầu đối tượng truy nã ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.